Tiếp tục phiên xử sơ thẩm vụ buôn lậu 200 triệu lít xăng.
Hôm qua, Tòa Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiến hành phần tranh luận để xác định tội danh.
Tính chất, mức độ hành vi phạm tội của các bị cáo thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và Dịch vụ Vân Trúc do bị cáo Lê Thanh Tú cùng vợ là Trần Thị Thanh Vân quản lý điều hành.
Các bị cáo này được xem là chân rết tiêu thụ xăng nhập lậu tại thị trường Việt Nam.
Tại phiên tranh luận, luật sư bào chữa cho một số bị cáo cho rằng mức án mà Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Đề nghị đối với bị cáo Trần Thị Thanh Vân là 7 đến 8 năm tù, Lê Thanh Tú, chồng của Vân, từ 3 đến 4 năm tù.
Và các bị cáo liên quan là quá nặng nên đề nghị hội đồng xét xử giảm hình phạt cho các bị cáo.
Đối đáp lại phần tranh luận của luật sư bào chữa, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho rằng.
Trong luận tội đã nhận định hành vi, xem xét tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ, trách nhiệm.
Đối với các bị cáo, do đó không có cơ sở xem xét mức án tù treo hoặc án phạt tiền đối với bị cáo Vân và Tú.